Xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc và Nhật Bản đang trở thành hướng đi mới của người dân tỉnh Quảng Trị.
Đây là câu chuyện khá sôi động tại các xã vùng ven biển từ sau khi sự cố ô nhiễm môi trường biển xảy ra.
Gia đình ông Võ Công Đoàn sở hữu một chiếc tàu xa bờ có công suất 130 cv.
Thế nhưng việc đi biển ông giao cho người con cả.
Anh con thứ Võ Văn Toại có vợ và ba cháu nhỏ được ông Đoàn cho đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Chắt chiu từ nghề biển và số tiền anh Toại gửi về, ông Đoàn vừa xây được ngôi nhà trị giá gần 2 tỷ đồng.
Thì ở nhà thì mình làm có chuyện vô giống cả tháng trời mà là được 3-4 triệu, rồi 5-6 triệu. Nhưng mà qua bên thì được 20, 25 triệu, 30 triệu rưỡi. Rồi nói chung là đỡ hơn nhiều. Vùng biển Cửa Việt đang có.
Thay ra đổi thịt với nhiều ngôi nhà cao tầng mới được xây dựng.
Hầu hết chủ nhân của ngôi nhà này đều có người đi xuất khẩu lao động.
Chỉ riêng khu phố 6 đã có hơn 160 người đi xuất khẩu lao động.
Nếu mà tính như vậy là 150 hộ lao động của là khu 6.
Mà nếu trên 1 tỷ thì bình quân như vậy là chúng ta sẽ biết là một bình quân một ngày một nhà như vậy là đã thu nhập bao nhiêu.
Mà hiện tại bây giờ là nhà là 5 người, 3 người, 2 người, còn ít nhất là một nhà là có một người.
Ngay sau khi sự cố môi trường biển xảy ra.
Tỉnh Quảng Trị đã có chủ trương tạo điều kiện cho ngư dân chuyển nghề, đi xuất khẩu lao động nhằm cải thiện sinh kế.
Như một làn sóng mới đến, thanh niên các xã vùng biển trong độ tuổi dưới 40 đều đăng ký đi xuất khẩu lao động.
Thị trường được chọn chủ yếu là Hàn Quốc và Nhật Bản.
Các lớp tiếng Nhật như thế này luôn thu hút đông đảo các học viên là con em ngư dân.
Ở đây các em được hỗ trợ nơi ở, đồng thời giảm 50% học phí trước khi hoàn tất các thủ tục đi xuất khẩu lao động hoặc du học.
Nhà quê em hiện tại đang gặp nhiều khó khăn.
Em muốn tham gia lớp học này để đi xuất khẩu lao động và cải thiện kinh tế gia đình.
Đến bây giờ thì phải nói rằng là cái việc mà xuất khẩu lao động là hết sức là.
Trên địa bàn thị trấn thì phải hết sức về cái phấn khởi về cái vấn đề mà khởi sắc cho cái bộ mặt.
Kể cả các anh cũng được biết là nhà cửa cao tầng cũng như cái đời sống của người dân của thị trấn Cửa Việt ngày một được tăng lên.
Đó là một phần là cũng nhờ vào cái xuất khẩu lao động.
Thực hiện nghị quyết.
12 của Thủ tướng Chính phủ về khôi phục và hỗ trợ cho ngư dân ổn định sinh kế sau sự cố môi trường biển.
6 tháng đầu năm 2017 này, tỉnh Quảng Trị đã tạo điều kiện thuận lợi và hỗ trợ chính sách cho 214 lao động.
Là con em của ngư dân vùng biển được đi lao động và du học ở nước ngoài.
Cùng với các giải pháp khôi phục sản xuất, ổn định sinh kế.
Thì xuất khẩu lao động thực sự góp phần thay đổi diện mạo của các vùng biển sau sự cố môi trường biển.